Để bảo đảm an toàn giao thông và hạn chế tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện có nồng độ cồn gây ra.
Lực lượng cảnh sát giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh đã liên tục triển khai công tác kiểm tra nồng độ cồn.
Và qua thực tế cho thấy còn nhiều tài xế chưa hiểu đúng quy định về lỗi vi phạm nồng độ cồn khi lái xe.
Chỉ qua hơn 1 giờ kiểm tra tại tuyến đường Phạm Văn Đồng, quận Thủ Đức.
Đội cảnh sát giao thông tuần tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 4 trường hợp người điều khiển phương tiện ô tô.
Và một xe gắn máy vi phạm về nồng độ cồn.
Điều đáng nói là nhiều trường hợp tài xế bị phát hiện vi phạm còn cố chấp bao biện.
Cách hiểu như trên là không đúng bởi theo quy định tại khoản 8 điều 8 Luật Giao thông đường bộ năm 2008.
Các hành vi bị nghiêm cấm gồm điều khiển xe ô tô, máy kéo, xe máy chuyên dùng trên đường.
mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Phương tiện cơ giới đường bộ, đặc biệt là ô tô.
Riêng đối với ô tô thì quy định pháp luật hiện nay là không được phép có bất kỳ một cái lượng cồn nào trong hơi thở.
Ở trong máu cả. Có thể nói là nồng độ cồn bằng không.
Một khảo sát đáng chú ý của cơ quan chức năng đó là khi gây tai nạn.
Nhiều người có sử dụng rượu bia đã cho rằng họ ở trong tình trạng tỉnh táo.
Hay nói cách khác là tự tin về khả năng điều khiển phương tiện của mình.
Và đây chính là thời điểm xảy ra tai nạn nhiều nhất.
Sử dụng rượu bia thì.
Cơ thể của chúng ta thì sẽ mất tập trung.
Mất tập trung rồi không chú ý quan sát.
Nên thường hay dẫn đến va chạm, tai nạn cho bản thân và cho người tham gia giao thông khác.
Theo quy định hiện hành, đối với các trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Người vi phạm sẽ bị lập biên bản, tạm giữ phương tiện và giấy phép lái xe.
Trường hợp không chấp hành kiểm tra nồng độ cồn của cảnh sát giao thông.
Mức phạt từ 16 đến 18 triệu đồng.
Và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe.
Từ 4 đến 6 tháng.